Lạc nội mạc tử cung là một bệnh lý phụ khoa phổ biến ở phụ nữ trong độ tuổi sinh sản. Bệnh gây ra những triệu chứng đau bụng kinh, tiềm ẩn nguy cơ gây vô sinh, hiếm muộn. Có nhiều phương pháp điều trị lạc nội mạc tử cung. Tuy nhiên, phương pháp chụp và nút mạch trong điều trị lạc nội mạc tử cung đem lại nhiều ưu điểm vượt trội. Ngay bây giờ.
Chúng ta sẽ cùng tìm hiểu về phương pháp này qua những chia sẻ, phân tích của các bác sĩ đến từ Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh. Vâng, rất vui được gặp lại bác sĩ trong chương trình Sức khỏe 365 ngày hôm nay. Thưa bác sĩ, bác sĩ có thể cho biết phương pháp nút mạch lạc nội mạc tử cung là gì ạ? Và những cái